Tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tham dự lễ khởi công dự án thành phần cao tốc Phan Thiết Dầu Giây có chiều dài khoảng 99 km.
Đồng chí Trương Hòa Bình yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải và các bộ liên quan đẩy nhanh tiến độ triển khai thi công dự án, hoàn thành công trình với chất lượng cao, sớm đưa dự án vào khai thác sử dụng, đồng thời lưu ý chủ đầu tư và các nhà thầu thực hiện đúng quy định của nhà nước.
Cũng trong ngày 30 tháng 9, tại huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, đồng chí Trịnh Đình Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, dự và phát lệnh khởi công xây dựng dự án thành phần đoạn Vĩnh Hảo - Phan Thiết, có chiều dài hơn 100 km.
Đồng chí Trịnh Đình Dũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Ban quản lý các công trình, nhà thầu phải phối hợp chặt chẽ với các địa phương để kịp thời tháo gỡ khó khăn, đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án, bảo đảm an toàn, bảo đảm chất lượng công trình, hiệu quả, chống thất thoát trong đầu tư xây dựng.